và an toàn cho người tham gia. Thậm chí do quá cũ hỏng, nhiều trò chơi đã phải dừng hoạt động. Khu vực trò chơi xe đụng này từ lâu cũng đã không còn được đưa vào khai thác bởi thiết bị hỏng và chưa được tu sửa thay mới. Chúng tôi đã phối hợp với cả ban quản lý dự án chuyên ngành của thành phố cũng như là tư vấn để cải tạo, nâng cấp công viên. Trước tình trạng một loạt các công viên xuống cấp trầm trọng, trong giai đoạn 2021-2025, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ tiến hành cải tạo, nâng cấp và xây mới những công viên, vườn hoa trên địa bàn thành phố.
Trong đó 3 công viên lớn là Bách Thảo, Thủ Lệ, Thống Nhất sẽ được đưa vào cải tạo, nâng cấp ở mức độ 1.
Bên cạnh đó, thành phố cũng sẽ chỉnh trang 42 công viên vườn hoa khác.
Đồng thời hoàn thành xây dựng 6 công viên mới trong thời gian tới.
Quyết định này đang nhận được sự hưởng ứng của nhiều người dân.
Chúng tôi là những người cao tuổi, mà giờ cần nhất là cái sức khỏe, tinh thần và sức khỏe.
Mà nhà tôi cách đây là 10 cây, nên tôi muốn là cái công viên này là xanh sạch đẹp.
Để không riêng gì tôi mà còn cho rất là nhiều người cao tuổi khác.
Những cái đường bị khấp khểnh thì mong các bác các anh là cố gắng làm cho nó phẳng phiu.
Nó tốt để mọi người chạy hoặc đi bộ để nó tốt được tốt hơn.
chúng ta đều biết rằng tất cả các công trình công cộng thì trong quá trình sử dụng
Thì nó dần dần nó sẽ bị hư hỏng rồi nó sẽ bị xuống cấp theo thời gian.
Thì đấy là cái việc đương nhiên nó sẽ xảy ra.
Còn chúng ta cần phải có những cái kế hoạch.
Để chúng ta có cái việc duy tu rồi bảo dưỡng thường xuyên.
Nhất là các trang thiết bị để làm sao cho công viên lúc nào nó cũng phải là một cái lá phổi xanh.
Lúc nào cũng là một không gian ưa thích của mọi người.
Sau những ngày làm việc căng thẳng, người ta sẽ đến công viên.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, các công viên vườn hoa trên địa bàn thành phố chủ yếu phục vụ công ích.
Về chất lượng, hệ thống cây bóng mát tại các công viên vườn hoa đã phát triển ổn định.
Chất lượng tương đối tốt.
Tuy nhiên, do hình thành từ lâu nên tại nhiều công viên vườn hoa.
Diện mạo kiến trúc, cảnh quan, thảm cỏ, cây hoa, đường dạo, chiếu sáng, vật kiến trúc.
Đã bị xuống cấp, lạc hậu, đơn điệu, thiếu đồng bộ.
Chính vì vậy, nhiều người dân hy vọng những nỗ lực chỉnh trang của thành phố sẽ sớm hoàn thành.
Để người dân thủ đô không phải vừa tập thể dục, vừa tham quan thư giãn lại vừa lo lắng cho sự an toàn.